Tòa nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với 28 bị cáo về tội hủy hoại rừng.
Do muốn có đất canh tác nên các đối tượng đã sử dụng cưa xăng và dao hủy hoại gần 16 ha rừng, thiệt hại hơn 72,5 triệu đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt 20 bị cáo mức án từ 2 năm đến 6 năm tù giam, 5 bị cáo cùng mức án 3 năm tù treo.
một bị cáo ba năm cải tạo không giam giữ và hai bị cáo hai năm cải tạo không giam giữ cùng với tội hủy hoại rừng